Trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã tới thăm thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc. Vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm đã hội kiến.
Với đồng chí Viên Gia Quân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Cùng dự có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Bí thư Thành ủy thành phố Trùng Khánh Viên Gia Quân bày tỏ vui mừng được đón tiếp đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam tới thăm thành phố Trùng Khánh.
Đồng chí Viên Gia Quân đã thông tin tới đoàn một số nét khái quát về thành phố Trùng Khánh.
Về tình hình kinh tế xã hội và công tác bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm trên địa bàn thành phố.
Trùng Khánh được mệnh danh là Sơn Thành, thành phố xây dựng trên núi, là một trong bốn thành phố trực thuộc trung ương của Trung Quốc.
Có nền kinh tế phát triển mạnh mẽ, năng động và có cơ sở hạ tầng giao thông đồng bộ hiện đại.
Với vị trí quan trọng về lịch sử, văn hóa và vai trò trung tâm phát triển hàng đầu của khu vực miền Trung và miền Tây Trung Quốc.
Trùng Khánh có nhiều đóng góp cho phong trào cách mạng giải phóng dân tộc của Trung Quốc trước đây và sự phát triển của Trung Quốc ngày nay.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ ấn tượng và đánh giá cao những thành tựu to lớn mà Trùng Khánh đã giành được.
Trên các mặt chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, bảo đảm dân sinh, bảo vệ môi trường.
Nhất là trong quán triệt thực hiện tinh thần nghị quyết Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, năm 2015, Văn phòng xúc tiến thương mại đầu tiên của Việt Nam đã được đặt tại Trùng Khánh.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác, nâng cao hiệu quả thực chất trên các lĩnh vực như kinh tế, thương mại.
Khuyến khích các doanh nghiệp Trùng Khánh đầu tư công nghệ xanh, tiên tiến hiện đại vào Việt Nam, tăng cường giao lưu văn hóa, giáo dục và nhân dân.
Tạo điều kiện cho văn phòng xúc tiến thương mại của Việt Nam hoạt động hiệu quả và sớm mở tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Trùng Khánh.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, hiện nay Công an thành phố Trùng Khánh với công an các địa phương Việt Nam.
Trong đó có Cần Thơ đã có nhiều hoạt động hợp tác cụ thể và đạt kết quả tốt trên các lĩnh vực.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn và đề nghị lãnh đạo thành phố Trùng Khánh tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện cho cơ quan an ninh và thực thi pháp luật thành phố Trùng Khánh tăng cường hợp tác với công an các đơn vị địa phương của Việt Nam.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đã tới thăm khu di tích nhà kỷ niệm cách mạng Hồng Nham tại thành phố Trùng Khánh, Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ xúc động được đến thăm khu căn cứ Trung ương phương Nam của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Thời kỳ đấu tranh vinh quang trước khi giành được chính quyền, căn cứ Hồng Nham, thành phố Trùng Khánh.
Bộ trưởng nhấn mạnh nơi đây là nơi làm việc của các nhà lãnh đạo tiền bối của Trung Quốc như Mao Trạch Đông, Chu Ân Lai.
Để chỉ đạo công tác xây dựng Đảng, đoàn kết mặt trận nhân dân, xây dựng lực lượng vũ trang giành chính quyền, bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Nơi đây cũng là địa chỉ làm việc của đồng chí Hồ Quang, tức Chủ tịch Hồ Chí Minh, đã từng tham gia văn phòng Bát Lộ quân Trung Quốc.
Thời gian từ năm 1939 đến năm 1940.
Trong thời gian này, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã làm việc với đồng chí Chu Ân Lai, trao đổi kinh nghiệm lãnh đạo cách mạng hai đảng, hai nước.
Mối quan hệ đoàn kết gắn bó cách mạng giữa hai nước tiếp tục được phát huy và duy trì phát triển cho đến ngày nay.
Các thế hệ cách mạng tiếp tục noi gương và làm sâu sắc, hiệu quả hơn những thành quả quan trọng này trong bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước Việt Nam Trung Quốc.
Trong sổ lưu niệm tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm viết.
Chúng tôi tự hào về mối quan hệ gắn bó keo sơn, đời đời bền vững Việt Nam Trung Quốc. Cảm ơn các bạn Trung Quốc đã bảo tồn khu di tích này.
Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn cũng đã tới thăm Trung tâm Chỉ huy Giao thông thành phố Trùng Khánh, thăm Bảo tàng Quy hoạch thành phố và đồn cảnh sát Đại Dương Câu thuộc Cảnh sát quận Du Trung, Công an thành phố Trùng Khánh.

chúng tôi tự hào về mối quan hệ gắn bó kéo sơn đời đời vững việt nam trung quốc cảm ơn các bạn trung quốc đã bảo tồn khu di tích này

chúng tôi tự hào về mối quan hệ gắn bó kéo sơn đời đời bền vững việt nam trung quốc cảm ơn các bạn trung quốc đã bảo tồn khu di tích này

chúng tôi tự hào về mối quan hệ gắn bó kéo sơn đời đời vững việt nam trung quốc cảm ơn các bạn trung quốc đã bảo tồn khu di tích này